Ủy ban nhân dân phường 5 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phát hiện và xử phạt một trường hợp người dân tự ý chặt cây, san gạt đất núi khi chưa xin phép chính quyền địa phương. Diện tích san gạt lên tới 8.000 m2.
Theo đó, tại vị trí hẻm 456 trên 18 Trần Phú, phường 5, thuộc khu vực núi lớn, thành phố Vũng Tàu, chủ công trình này đã tự ý đốn hạ hàng trăm cây rừng, chẻ đá làm đường, dựng hàng rào xung quanh khu đất rộng gần 8.000 mét trên núi để chuẩn bị phân lô, bán nền khi chưa được sự cho phép của chính quyền địa phương.
Ngay sau khi sự việc được phát hiện, chính quyền địa phương đã xử phạt chủ công trình với tổng số tiền là 13 triệu đồng và yêu cầu khôi phục hiện trạng ban đầu.
Nhưng đến nay chủ đất vẫn đang tìm cách trì hoãn. Cũng đang phối hợp với Kiểm lâm theo dõi cái biện pháp khắc phục của ông Tú. Nếu ông không thực hiện thì phường sẽ.
Đã có cái đặt các cái bảng cảnh báo người dân không giao dịch với ông về cái việc đó. Được biết, theo quy hoạch, mật độ xây dựng trên núi rất thấp, chỉ khoảng 28%, vì vậy người dân luôn cố tình vi phạm lấn chiếm đất rừng.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến cho tình trạng.
Sang nhượng, lấn chiếm, xây dựng trái phép gây ra tình trạng sạt lở núi vào mùa mưa.